Thưa quý vị, ngày hôm qua 16 tháng 5, Tòa án Nhân dân huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai đã mở phiên tòa sơ thẩm.
Xét xử bị cáo Lê Dương, Phó Giám đốc Công ty trách nhiệm hữu hạn Thành Bưởi và bị cáo Hoàng Văn Tính.
Tài xế liên quan đến vụ tai nạn giao thông của nhà xe Thành Bưởi làm 5 người tử vong.
Trong đó bị cáo Lê Dương bị truy tố về tội điều động người không đủ điều kiện điều khiển phương tiện tham gia giao thông đường bộ.
Còn bị cáo Hoàng Văn Tính bị truy tố về tội vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ. Căn cứ hồ sơ vụ án diễn biến tại phiên tòa.
Đại diện Viện Kiểm sát đề nghị hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Tính 12 đến 13 năm tù, Lê Dương từ 2 năm 6 tháng đến 3 năm tù.
Nói lời sau cùng trước khi vào phần nghị án, các bị cáo xin lỗi gia đình các nạn nhân và mong hội đồng xét xử xem xét giảm án.
Để sớm được về với gia đình, làm việc phụ giúp gia đình.
Sau một ngày xét xử đánh giá vụ án phức tạp liên quan đến nhiều bị hại nên hội đồng xét xử quyết định nghị án kéo dài.
dự kiến sẽ tuyên án vào chiều ngày hai mươi tháng năm năm hai nghìn hai mươi bốn
Năm 2024. Lực lượng bộ đội biên phòng tỉnh Hà Tĩnh chủ trì phối hợp với Hải quan tỉnh vừa bắt giữ 4 đối tượng có hành vi vận chuyển 4 kg vàng trái phép qua biên giới.
Cụ thể, tại cửa khẩu quốc tế Cầu Treo, lực lượng bộ đội biên phòng tỉnh Hà Tĩnh chủ trì phối hợp với Hải quan tỉnh bắt quả tang 4 đối tượng đi trên một xe ô tô nhập cảnh từ Lào vào Việt Nam.
Có hành vi vận chuyển hàng hóa trái phép qua biên giới.
Kiểm tra trên người bốn đối tượng, lực lượng chức năng thu giữ 4 kg vàng.
Tất cả đều không có giấy tờ hợp pháp.
Qua khai thác ban đầu xác định ba đối tượng trú ở tỉnh Hải Dương, đối tượng còn lại trú tại tỉnh Đắk Lắk.
Số tăng vật trên được các đối tượng mua từ thủ đô Viêng Chăn, Lào với giá 7,2 tỷ đồng để đưa về Việt Nam bán kiếm lời.
Trong quá trình tuần tra kiểm soát, phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Sóc Trăng đã phát hiện một xe container chở 32 tấn đường cát trắng có nhãn hiệu nước ngoài.
Đáng chú ý tại thời điểm kiểm tra.
Không xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh tính hợp pháp của số hàng hóa này.
Cụ thể vào sáng sớm ngày 17 tháng 5, trên quốc lộ 60 đoạn thuộc thị trấn Đại Ngãi, huyện Long Phú.
Tổ tuần tra kiểm soát thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Sóc Trăng phát hiện và dừng kiểm tra xe ô tô đầu kéo do tài xế Nguyễn Xuân Hùng, chú tỉnh Bình Định điều khiển.
Qua đó phát hiện trên xe có 640 bao đường cát trắng loại 50 kg một bao, ghi chữ nước ngoài trên bao bì nhưng không có nhãn phụ bằng tiếng Việt, không có hóa đơn chứng từ.
Tổ tuần tra đã lập biên bản và bàn giao vụ việc cho công an huyện Long Phú để tiếp tục làm rõ, xử lý theo quy định.
Đội cảnh sát hình sự công an quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng vừa tiến hành truy xét và bắt khẩn cấp hai thiếu niên cùng trú tại huyện Tiên Phước, tỉnh Quảng Nam.
Chuyên đột nhập nhà dân trên địa bàn Đà Nẵng để trộm cắp tài sản.
Cả hai đối tượng đều 16 tuổi là Nguyễn Đức Mẫn và Trương Dũ Nhật Huy.
Vào ngày 16 tháng 5, Công an quận Hải Châu nhận được tin báo về việc xảy ra vụ đột nhập trên đường Đại Nam.
Phường Hòa Cường Bắc lấy đi nhiều tài sản có giá trị nên đã tổ chức lực lượng trinh sát theo dõi.
Chỉ sau vài giờ vào cuộc, công an quận Hải Châu đã xác định được thủ phạm là Mẫn và Huy.
Đồng thời phát hiện các đối tượng đang lẩn trốn tại thành phố Tam Kỳ của tỉnh Quảng Nam.
Nên tổ chức bắt khẩn cấp.
Vật chứng thu được là 5 máy tính xách tay, một máy ảnh và một ống kính máy ảnh, tổng giá trị khoảng gần 130 triệu đồng.
Đáng chú ý, hai đối tượng khai nhận nếu bán thành công số tài sản trên.
Sẽ mua thêm súng và lên kế hoạch cụ thể để cướp ngân hàng.
Sau gần một tuần kiên trì và áp dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Công an huyện Thường Tín, thành phố Hà Nội đã truy xét bắt giữ 4 đối tượng liên quan đến vụ cướp hai xe máy trong đêm.
Với tinh chất manh động, liều lĩnh khiến quần chúng nhân dân vô cùng hoang mang.
Điều đáng nói là bốn đối tượng có tuổi đời còn rất trẻ.
Nhưng do thiếu sự quan tâm quản lý của gia đình đã dẫn đến hành vi phạm tội.
Đêm ngày 9 tháng 5, Công an huyện Thường Tín nhận được trình báo của hai thanh niên.
Về việc bị nhóm bốn đối tượng đi hai xe máy không biển số chặn đường.
Dùng dao đe dọa cướp hai xe máy Honda Vision.
Xác định tính chất nghiêm trọng của vụ việc, lực lượng cảnh sát hình sự công an huyện.
Khẩn trương phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Hà Nội.
Triển khai các biện pháp điều tra truy xét.
Liên tục trong một tuần, nhiều mũi trinh sát của công an huyện Thường Tín.
Phòng cảnh sát hình sự đã tỏa đi nhiều địa phương để điều tra xác minh.
Từ chiều ngày 14 tháng 5 đến dạng sáng ngày 15 tháng 5.
Lần lượt 4 đối tượng đã bị bắt giữ ở nhiều địa điểm.
Các đối tượng trong vụ án bao gồm Bùi Văn Chiến sinh năm 2006.
Đình Công Dũng sinh năm 2005, Tạ Quang Linh sinh năm 2007.
Cả ba đều trú tại huyện Nho Quan, tỉnh Ninh Bình.
Và đối tượng Bùi Hoàng Anh, sinh năm 2007, trú tại huyện Yên Thủy, Hòa Bình.
Chiến có rủ bọn cháu là tối đi cướp ạ. Là có cháu với bạn Linh với bạn Hoàng Anh thì đồng ý, còn bạn Tài không đồng ý ạ. Vâng, xong đến 9 giờ là 9 giờ tối cùng ngày ạ, hôm 9 ạ. Là.
Bạn Chiến có bảo bọn cháu là đi vậy, là bọn cháu hiểu ý nhau là đi cướp ạ. Bọn cháu có chuẩn bị là cháu mặc một áo mưa và bạn Linh cũng mặc một áo mưa. Và bạn Chiến với bạn Hoàng Anh thì mặc hai áo khoác xong có mũ ạ.
Hung khí là bạn Linh cầm một con dao dài khoảng 50 cm do bạn Chiến đưa.
Mục đích là để có kiểu gọi là người ta không đưa xe thì là dọa đánh người ta.
Khi mà đi thì chúng cháu xác định những người đi SH và chỗ vắng người ạ.
Tầm hơn 10 giờ, 11 giờ ạ. 11 giờ đêm ạ. Là không có người là chúng cháu sẽ dùng hành vi cướp ạ.
Các đối tượng đều có tuổi đời còn trẻ nhưng thiếu sự quan tâm quản lý giáo dục của gia đình.
Khi thiếu tiền tiêu xài, các đối tượng đã bàn bạc rủ nhau đi cướp tài sản.
Để thực hiện hành vi, chúng chuẩn bị phương tiện là hai xe máy và tháo biển kiểm soát.
Mặc áo mưa, đeo khẩu trang che kín mặt, đem theo hung khí là con dao dài 40 cm.
Mục tiêu các đối tượng nhắm đến để cướp tài sản là người đi đường điều khiển xe máy loại xe SH hoặc Vision. Xuất phát từ hiện trường thì chúng tôi.

Công an huyện Thường Tín đã thu giữ được hai phương tiện các đối tượng thực hiện để cướp tài sản và thu giữ được hai vật chứng của vụ án là hai chiếc xe máy Honda Vision mà bị hại đã bị các đối tượng cướp. Trong vụ án này, cơ quan công an đã làm rõ vai trò hành vi của những đối tượng có hành vi tiêu thụ tài sản do người khác phạm.
Mà có. Vụ việc tiếp tục cho thấy những diễn biến phức tạp của tội phạm đường phố, tội phạm thanh thiếu niên thường xuyên sử dụng hung khí là dao để gây án.
Đây cũng là nội dung đang được dự thảo luật quản lý sử dụng vũ khí vật liệu nổ công cụ hỗ trợ đề cập đến trong việc đề xuất đưa dao vào danh mục vũ khí thô sơ nhằm mục đích phòng ngừa, ngăn chặn loại tội phạm này.
Thưa quý vị, từ đêm ngày 15 tháng 5 đến chiều ngày 16 tháng 5, nhiều nơi tại tỉnh Yên Bái đã có mưa to đến rất to.
Mưa kéo dài liên tục nhiều giờ đồng hồ.
Đặc biệt tại xã Mỏ Vàng, huyện Văn Yên, lượng mưa đo được là 133 mm, gây sạt lở chia cắt giao thông tại một số tuyến tỉnh lộ và huyện lộ.
Cụ thể là tuyến đường tỉnh lộ 175 từ xã Mỏ Vàng đi xã An Lương đã bị nước lũ cuốn trôi cống tại khu vực Khe Sung, gây chia cắt hoàn toàn khu vực Khe Đâm với trung tâm xã Mỏ Vàng.
Cũng tại xã Mỏ Vàng, mưa lũ gây sạt lở cục bộ tuyến đường đi các thôn Khe Lóng 2, Khe Lóng 3 với khối lượng đất đá khá lớn, gây ách tắc giao thông.
Học sinh tại ba điểm trường tại khu vực này tạm thời phải nghỉ học.
Trước tình hình mưa lũ diễn biến phức tạp, Ủy ban nhân dân tỉnh Yên Bái đã chỉ đạo huyện Trấn Yên, huyện Văn Yên và các địa phương khác.
Chủ động các phương án phòng chống khắc phục hậu quả thiên tai theo phương châm 4 tại chỗ.
Cảnh báo người dân nêu cao tinh thần cảnh giác, tránh thiệt hại về người và tài sản.
Tiếp theo là thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Công an thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng cùng về tội trộm cắp tài sản.
Đối tượng Bùi Văn Đề sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại huyện Lạc Sơn, tỉnh Hòa Bình.
Và đối tượng Lại Ngọc Linh, sinh năm 1986, hộ khẩu thường trú tại thôn Đại Hữu, xã Mỹ Lộc, huyện Hậu Lộc, tỉnh Thanh Hóa.
Còn về tội chứa chấp hoặc tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Phòng Cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an tỉnh Thanh Hóa đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng.
Đối tượng Lê Quang Ninh sinh năm 1985, hộ khẩu thường trú tại khu phố 1, thị trấn Ngọc Lặc, huyện Ngọc Lặc, tỉnh Thanh Hóa.
Đối tượng này cao 1m62 và có sẹo chấm cách 2 cm trên sau đuôi lông mày trái.
Và đối tượng Lê Văn Dương, sinh năm 2003, hộ khẩu thường trú tại thôn Phú Thượng 1, xã Hoàng Phú, huyện Hoàng Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Đối tượng này cao 1m65 và có sẹo dài 1,5 cm dưới sau mắt trái.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm.
Mọi hành động bao che chứa chấp của đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.
Thưa quý vị, sau một ngày xét hỏi vào chiều ngày hôm qua, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân cấp cao tại Hà Nội đã nêu quan điểm giải quyết kháng cáo của 11 bị cáo.
Và một số người có quyền lợi nghĩa vụ liên quan đến đại án Việt Á.
Theo đó, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân đề nghị Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội giữ nguyên sơ thẩm, án sơ thẩm tuyên phạt bị cáo Nguyễn Thanh Long.
Cựu Bộ trưởng Bộ Y tế 18 năm tù.
Trịnh Thanh Hùng, cựu phó vụ trưởng vụ khoa học và công nghệ các ngành kinh tế kỹ thuật Bộ Khoa học và Công nghệ cũng bị đề nghị bác đơn, tuyên y án 14 năm tù.
Phạm Duy Tuyến, cựu giám đốc CDC Hải Dương, bị đề nghị tuyên y án 13 năm tù cùng với tội nhận hối lộ.
Tương tự, bị cáo Phan Quốc Việt, cựu tổng giám đốc công ty Việt Á bị đề nghị bác đơn tuyên y án 29 năm tù cho các tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng và đưa hối lộ.
Bảy bị cáo còn lại xin giảm nhẹ hình phạt.
Theo đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân, không có căn cứ xem xét nên đề nghị giữ nguyên án cấp sơ thẩm đã tuyên.
Tại thành phố Hạ Long vào ngày hôm qua, Tòa án Nhân dân tỉnh Quảng Ninh đã tổ chức phiên tòa xét xử sơ thẩm 68 bị cáo liên quan đến vụ án tổ chức đánh bạc, gá bạc và đánh bạc xảy ra tại Công ty Cổ phần Quốc tế Hoàng gia, thành phố Hạ Long.
Phiên tòa xét xử 26 bị cáo bị truy tố về các tội tổ chức đánh bạc, 2 bị cáo bị truy tố về tội tổ chức đánh bạc hoặc gá bạc, 40 bị cáo bị truy tố về tội đánh bạc.
Theo cáo trạng, từ tháng 3 đến tháng 10 năm 2022, lợi dụng việc công ty cổ phần quốc tế Hoàng gia được phép kinh doanh hoạt động xổ số cá cược và đánh bạc, kinh doanh trò chơi có thưởng dành cho người nước ngoài.
Lãnh đạo công ty đã cùng với cấp dưới cho Trần Quốc Hưng, Nguyễn Mạnh Hùng và Đông San thuê địa điểm ở tầng 1 và tầng 2 bên trong tòa nhà Royal Casino để tổ chức cho người vào đánh bạc trái phép.
Công ty cổ phần quốc tế Hoàng gia đã cung cấp các phương tiện đánh bạc cùng nhân viên phục vụ và thu phí hàng tháng.
Casino trái phép có tổng cộng 22 bàn đánh bạc, người vào đánh bạc không đánh bạc không phải xuất trình.
Bất cứ một loại giấy tờ nào. Số tiền mà Công ty Cổ phần Quốc tế Hoàng gia thu lợi bất chính là hơn 38 tỷ đồng. Phiên tòa dự kiến sẽ kéo dài trong 3 ngày.
Đoàn đặc nhiệm phòng chống ma túy và tội phạm miền Trung, Cục Phòng chống ma túy và tội phạm Bộ đội Biên phòng đã phối hợp với các lực lượng chức năng đấu tranh thành công chuyên án.
Bắt 8 đối tượng, thu giữ gần 42 viên ma túy tổng hợp.
Gần 3 giờ sáng ngày 14 tháng 5 tại xã Trung Hải, huyện Gio Linh, tỉnh Quảng Trị, lực lượng phối hợp đã bắt giữ đối tượng Trần Hữu Cương, trú tại huyện Vĩnh Linh, đang vận chuyển 12.000 viên ma túy tổng hợp.
Cương khai nhận mua số ma túy trên của một đối tượng không rõ lai lịch ở thị trấn Lao Bảo về bán kiếm lời.
Trước đó vào ngày 22 tháng 1 năm 2024, tại thị xã Ba Đồn, tỉnh Quảng Bình, lực lượng ban chuyên án đã bắt giữ các đối tượng Đoàn Anh Duy, Cao Sĩ Dương, Cao Ngọc Dưỡng cùng chú tại tỉnh Quảng Bình, Võ Quốc Mận, Trần Tý, Trương Văn Tâm cùng chú tỉnh Quảng Trị và Lê Hải Nam chú tỉnh Thừa Thiên Huế.
Các đối tượng này đã bị khởi tố với tội danh mua bán trái phép 29.800 viên ma túy tổng hợp.
Như vậy, trải qua hai giai đoạn, lực lượng đánh án đã bắt giữ 8 đối tượng, thu giữ gần 42.000 viên ma túy tổng hợp.
Cũng phạm tội về ma túy, một đối tượng vừa bị công an huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên bắt giữ với tang vật là 12.000 viên ma túy tổng hợp.
Cụ thể vào sáng ngày 15 tháng 5, Công an huyện Mường Nhé đã bắt quả tang đối tượng Hờ A Của, trú tại huyện Nậm Pồ, tỉnh Điện Biên khi đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Vật chứng thu giữ là hai bánh chứa tổng cộng 12 viên ma túy tổng hợp, một xe máy, một điện thoại di động cùng nhiều đồ vật khác.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục đấu tranh khai thác mở rộng vụ án, củng cố hồ sơ để xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật.
Vào chiều ngày hôm qua, Tòa án Nhân dân tỉnh Bắc Kạn đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm và tuyên án 20 tháng tù cho hưởng án treo đối với bị cáo Vũ Ngọc Hường.
Trú tại huyện Trợ Đồn, tỉnh Bắc Kạn về tội tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép vật liệu nổ.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Bắc Kạn, vào năm 2023, Hường có hành vi mua bán trái phép thuốc súng tại khu vực chợ trời thuộc quận Hai Bà Trưng.
Thành phố Hà Nội rồi mang về nhà cất giấu với mục đích chia nhỏ để bán kiếm lời.
Ngày 3 tháng 11 năm 2023, khi Hường đang vận chuyển 200 g thuốc nổ để bán ở khu vực chợ Bản Ó, xã Xuân Lạc, huyện Chợ Đồn thì bị phát hiện bắt giữ.
Ngoài ra, cơ quan công an cũng thu giữ tại nhà đối tượng gần 3 kg thuốc súng.
Hội đồng xét xử đã xử phạt bị cáo Vũ Ngọc Cường 20 tháng tù cho hưởng án treo, thời gian thử thách là 40 tháng, phạt bổ sung 10 triệu đồng.
Qua quá trình nắm bắt thông tin, một nhóm đối tượng trên địa bàn Đà Nẵng tham gia vào đường dây chuyên lừa đảo tài sản.
Chiếm đoạt tài sản xuyên quốc gia thông qua trò chơi điện tử trên mạng internet.
Vào ngày 16 tháng 5, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an.
Thành phố Đà Nẵng đã phát hiện và bắt giữ quả tang 5 đối tượng từ 23 đến 27 tuổi cùng trú tại huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam.
Các đối tượng gồm Trần Mỹ Phú An, Bùi Ngọc Hậu, Lý Huỳnh Huy, Dương Văn Tịnh và Trương Thái Huy.
Theo điều tra, Tịnh được thuê để quản lý và quán xuyến mọi mặt để bốn đối tượng còn lại thực hiện hành vi truy cập vào mạng máy tính lừa đảo.
Thủ đoạn chủ yếu của nhóm này là tạo trang web đánh bạc cobet.com giả mạo để người chơi nạp tiền rồi chiếm đoạt.
Thời điểm bị bắt quả tang, các đối tượng đang thực hiện việc tìm kiếm người chơi bài trên mạng internet, gửi đường link và dẫn dụ họ nạp tiền.
Các đối tượng thừa nhận đều là bạn bè quen biết trong xã hội, có thời gian hoạt động tại Campuchia, Lào, Philippines.
Vì không có việc làm nên nhóm này đã câu kết với nhau lừa đảo người chơi bài thông qua trang web giả mạo.
Tuy mới hoạt động trong thời gian ngắn, nhưng các đối tượng đã chiếm đoạt của hơn 300 bị hại với tổng số tiền hơn 500 triệu đồng.
Vật chứng thu giữ gồm 6 máy vi tính, 2 xe máy và 8 điện thoại di động.
Theo thông tin từ Bảo hiểm xã hội Việt Nam, thời gian gần đây, nhiều đối tượng mạo danh là cán bộ Bảo hiểm xã hội Việt Nam gọi điện nhắn tin cho người tham gia bảo hiểm xã hội.
Bảo hiểm y tế, bảo hiểm thất nghiệp, yêu cầu người dân đồng bộ dữ liệu căn cước công dân, cập nhật thông tin trên ứng dụng VSSID bảo hiểm xã hội số.
Theo Bảo hiểm xã hội Việt Nam, các tỉnh, thành phố không có chủ trương điện thoại hay nhắn tin yêu cầu người dân cập nhật thông tin trên ứng dụng VSSID.
Bảo hiểm xã hội số. Người dân cần tăng cường cập nhật thông tin về pháp luật, chính sách bảo hiểm xã hội, bảo hiểm thất nghiệp, bảo hiểm y tế.
Thường xuyên theo dõi các thông báo của cơ quan chức năng về phương thức thủ đoạn phạm tội lừa đảo trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Nghiên cứu, kiểm tra kỹ trước khi thực hiện các giao dịch trên môi trường mạng.
Thông qua các sự việc nêu trên, Bảo hiểm xã hội Việt Nam tiếp tục cảnh báo, khuyến cáo đến người dân khi thực hiện các thủ tục hành chính.
Cần nâng cao cảnh giác để không bị đối tượng xấu lợi dụng và lừa đảo.
Lợi dụng việc một số tổ chức cá nhân thông qua mạng xã hội đứng ra kêu gọi từ thiện nhằm giúp đỡ người thân, bạn bè vượt qua khó khăn.
Các đối tượng lười lao động nhưng lại muốn có tiền tiêu xài đã nghĩ ra chiêu bài là mạo danh tài khoản của những người kêu gọi từ thiện.
Để lừa đảo chiếm đoạt tiền của các nhà hảo tâm.
Mới đây, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Nông đã đấu tranh triệt phá một vụ, bắt giữ một đối tượng đã.
Hành vi lừa đảo chiếm đoạt trên 400 triệu đồng của khoảng 700 bị hại là các nhà hảo tâm trên địa bàn tỉnh Đắk Nông.
Và các tỉnh, thành phố trong cả nước.
Với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản thông qua mạng xã hội, Vi Bảo Châu trú tại huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Nông bắt tạm giam để điều tra.
Lợi dụng việc kêu gọi từ thiện của các tổ chức cá nhân trên mạng xã hội Facebook, Vi Bảo Châu đã lập nhiều tài khoản Facebook giả mạo.
Lấy hình ảnh đại diện và đặt tên giống với tài khoản Facebook của người kêu gọi từ thiện.
Rồi vào phần bình luận của bài viết đã đăng và thông báo số tài khoản ngân hàng đăng trên bài viết bị lỗi.
Đề nghị các nhà hảo tâm đóng góp ủng hộ tiền qua số tài khoản mới do Châu cung cấp.
Tin tưởng đó là tài khoản ngân hàng của người đăng bài nên nhiều người đã chuyển tiền và bị Châu chiếm đoạt sử dụng vào mục đích tiêu xài cá nhân.
Kiếm các bài viết ủng hộ và khi thấy các bài viết người ta kêu gọi ủng hộ, tôi sẽ đi vào phần bình luận và lập một cái nick Facebook y như họ để gửi những bình luận như là số tài khoản phía trên đang bị lỗi và kêu người khác chuyển vào số tài khoản của tôi.
Qua đây thì cũng đề nghị và rất mong muốn những ai là đã có cái hoạt động chuyển tiền.